Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới hôm nay.
Sáng mùng 1 Tết Giáp Thìn 2024 của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, thay mặt những người làm chương trình.
Xin được trân trọng gửi đến quý vị lời chúc tốt đẹp nhất.
Kính chúc mọi người, mọi nhà đón một mùa xuân ấm áp, tràn đầy niềm vui, hạnh phúc và thành công.
Chị Dương Trang này, trong không khí đầu xuân năm mới rộn ràng.
Và thời tiết ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán tại các tỉnh thành phố như thế nào?
Có thuận lợi cho quý vị du xuân chúc Tết hay không?
Chúng ta hãy cùng cập nhật tới quý vị khán giả.
Dạ vâng, chị Hồng Nhung và quý vị thân mến.
Ngày đầu tiên của năm mới thì nhiều nơi ở Bắc Bộ sẽ đón Tết trong tiết trời rét khô.
Sáng sớm thì có rét đậm với mức nhiệt vào khoảng từ 14 đến 18 độ C.
Tuy thời tiết có lạnh nhưng mà trời lại tạnh ráo.
Rất là thuận lợi cho mọi người có thể di chuyển du xuân và đi chúc Tết ạ.
Vâng, trong khi đó thì tại miền Trung nhiều nơi có mưa do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Các khu vực từ Quảng Bình xuống đến Bình Định có mưa rào ngắt quãng.
Nhiệt độ không vượt quá 22 độ.
Quý vị khi đi du xuân thì hãy chuẩn bị cho mình những vật dụng che mưa tiện ích.
Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì thời tiết nắng nhiều.
Kéo dài từ năm cũ sang đến năm mới.
Trong đó thì Nam Bộ có nơi nóng nhất.
Nhiệt độ hầu hết ở các tỉnh thành phố sẽ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Và mức nhiệt này đã duy trì nhiều ngày nay.
Và có khả năng là sẽ còn kéo dài trong suốt kỳ nghỉ Tết ạ.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ở phần cuối của chương trình.
hẹn gặp lại